Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, lợi dụng sự phát triển của Internet và các mạng xã hội, các đối tượng xấu đã lập ra nhiều trang mạng xã hội giả mạo, sử dụng tên, hình ảnh, ký hiệu, biểu tượng của lực lượng công an để thực hiện hành vi vi phạm pháp.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao vừa phát hiện gần 400 trang mạng xã hội giả mạo sử dụng hình ảnh, ký hiệu của lực lượng công an để làm việc trái pháp luật. Mới đây, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng đã mời đối tượng nam 32 tuổi, trú tại phường Giảng Võ, quận Ba Đình, Hà Nội lên làm việc để làm rõ động cơ, mục đích lập sử dụng nhóm Học viện An ninh Nhân dân T01 với hơn 11.000 thành viên, mạo danh Học viện An ninh Nhân dân để phát tán nhiều hình ảnh phản cảm, vi phạm điều lệnh Công an Nhân dân, không kiểm duyệt chặt chẽ nội dung, dẫn đến việc để đối tượng xấu lợi dụng. Qua làm việc, người này thừa nhận hành vi vi phạm quy định pháp luật và cam kết không tái phạm. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí Thiếu tá Phí Văn Thanh đã dành thời gian cho Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay. Vâng, thưa đồng chí, theo như clip vừa rồi thì chúng tôi được biết là Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã phát hiện khoảng 400 trang mạng giả mạo lực lượng công an. Vậy thì theo đồng chí là các đối tượng tạo lập những cái trang này với động cơ và mục đích như thế nào? Thời gian

t một với hơn mười một thành viên mạo danh học viện an ninh nhân dân để phát tán nhiều hình ảnh phản cảm vi phạm điều lệnh công an nhân dân công kiểm duyệt chặt chặt chẽ nội dung dẫn đến việc để đối tượng xấu lợi dụng